Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam đã tái hiện lễ Sen Donta của đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm giới thiệu, quảng bá nét truyền thống văn hóa đặc sắc của dân tộc Khmer tới du khách.
Theo phong tục, hàng năm bà con đồng bào Khmer lại nô nức tổ chức lễ Sendonta hay gọi là lễ cúng ông bà.
Nhằm tưởng nhớ đến công ơn và cầu phước cho linh hồn của các bậc sinh thành, người thân quá cố và tri ân tổ tiên.
Đã khai phá đất đai, cầu mong bình an thịnh vượng.
Lễ Sendonta là một trong những lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm của người Khmer Nam Bộ.
Còn được gọi là lễ cúng ông bà.
Lễ có ý nghĩa giống với lễ Vu Lan của người Việt nên còn được gọi là lễ xá tội vong nhân.
Theo phong tục người dân tộc Khmer đó là cái truyền thống ông bà cha mẹ đã qua vãng.
Ngày đầu là kính thỉnh mời chư tăng đến nhà mà.
Cúng cơm mà hồi hướng phước báo. Ngày thứ hai thì chư Phật tử đến chùa đem dâng cơm cúng các chư tăng hồi hướng phước báo.
Ngày thứ ba thì làm lễ cúng đưa các ông bà đó về.
Đó là gọi là du thuyền.
Đồ đạc để là mình sắp xếp để mình tiễn đưa mình lễ cúng ông bà.
Khi mà mình lễ xong mình thỉnh sư về.
Nhà để mình gọi là tác bạch.
Cơm chay cúng cho sư rồi sư tụng kinh chúc cho linh hồn của ân linh của mình được sớm siêu thoát.
Lễ Sendonta gồm hai phần chính.
Phần 1 là Bum Chumbin, họp mặt.
Gia đình Khmer đi chùa cúng cơm cho ông bà tổ tiên.
Các sư tụng kinh cầu siêu mời ông bà về chứng kiến.
Sau đó trở về nhà mình và tiếp tục làm lễ.
Sau khi cúng mời ông bà tổ tiên xong.
Chủ nhà cùng vị A Cha sang tụng kinh để dâng cơm cho các sư.
Tiếp đến phần 2 là Chundonta, tiễn ông bà.
Lễ vật quan trọng không thể thiếu là thuyền bẹ chuối đựng thức ăn, gạo, mè, đậu, tiền bạc.
Chiếc thuyền sẽ được thả trôi theo dòng nước.
Với ý nghĩa là nhằm đưa tiễn ông bà trở về cõi âm.
Đến khi tôi bước vào đây thì tôi khám phá ra được là.
Ở trong miền Tây có rất nhiều nét đẹp văn hóa.
Như ngày hôm nay thì tôi được chứng kiến là một lễ cúng này.
Với lại là những cái.
Hiện.
Tấu nhạc rất hay ạ.
Và ngoài ra thì tôi cũng được khám phá thêm những cái chiếc buồm này.
Những cái cầu tre.
Rất đẹp ạ.
Cuối cùng là phần hội được thể hiện bởi các nghệ nhân Khmer.
Với những bài hát đặc sắc cùng với giàn nhạc ngũ âm độc đáo.
Bằng việc thông qua nghi lễ Sendonta đã khẳng định tính nhân bản.
Thuần hậu trong khát vọng, tâm linh của đồng bào Khmer.
Lễ hội là một nét văn hóa độc đáo mà người Khmer Nam Bộ.
Góp chung vào sự đa dạng, đặc sắc của nền văn hóa Việt.
trong đồng bào